Chăn nuôi vốn là ngành thải ra lượng khí nhà kính khá lớn, vì vậy trong thời gian qua.
Nhiều mô hình thí điểm hỗ trợ người nông dân chăn nuôi theo hướng giảm phát thải đã được áp dụng thành công.
Sau thời gian thí điểm, nhiều hộ chăn nuôi vẫn tiếp tục duy trì mô hình.
Bởi họ nhận thức được ý nghĩa và sự chuyển biến tích cực khi áp dụng mô hình chăn nuôi giảm phát thải.
Trong khuôn khổ dự án hỗ trợ Việt Nam thực hiện thỏa thuận Paris VNCPA.
Từ tháng 1 đến tháng 4 năm 2023, Tổ chức Hợp tác Phát triển Đức GIZ cùng Cục Chăn nuôi.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã hỗ trợ Hợp tác xã Lúa Vàng thí điểm thực hiện các biện pháp.
Nhằm giảm thiểu phát thải khí nhà kính trong quy trình chăn nuôi bò thịt.
Theo đó, ba hợp phần đã được triển khai, bao gồm sử dụng rơm rạ đã qua xử lý làm thức ăn cho bò.
Kết hợp rơm rạ và phân chuồng để ủ phân compost và sử dụng rơm rạ làm đệm lót sinh học.
Sau thực tế áp dụng mô hình, việc cải thiện thức ăn cho bò đã làm giảm đến 19% cường độ khí.
Metan. Đồng thời hoạt động xử lý phân chuồng để làm phân compost cũng giúp giảm đến 78% lượng.
Phát thải khí nhà kính, bao gồm khí metan và N2O so với quy trình chăn nuôi truyền thống.
Chất thải chăn nuôi vốn là nguồn gây ô nhiễm môi trường và phát thải khí mê tan.
Tuy nhiên, đây lại là nguồn nguyên liệu để làm phân bón rất hữu hiệu.
Trong hợp phần xử lý chất thải tại hợp tác xã Lúa Vàng, các chuyên gia.
Đã hướng dẫn người nông dân quy trình để lắng chất thải.
Sau đó chất thải được đưa qua máy ép để tách rời phần nước và chất rắn.
Phần nước được kết hợp với vi sinh vật để xử lý, bảo đảm theo quy chuẩn kỹ thuật quốc gia.
Về nước thải chăn nuôi cho cây trồng QCVN 01 195 2022 BNNPTNT.
Sau đó, được hệ thống ống nối dẫn thẳng ra khu vực trồng cỏ voi nguyên liệu thức ăn cho bò.
Tạo nên một quy trình tuần hoàn hiệu quả.
Phần chất rắn dưới tác động của vi sinh sẽ được ủ thành phân.

Oxy cung cấp vào đó thì cái quá trình ủ nó sẽ chuyển sang là ủ hào khí.
Và khi ủ hảo khí thì nó sẽ giảm cái phát thải khí metan.
Mô hình thí điểm tại Hợp tác xã Lúa Vàng đã kết thúc vào nửa đầu năm 2023.
Tuy nhiên, cho đến nay, hợp tác xã vẫn đang tiếp tục thực hiện một cách hiệu quả những giải pháp mà dự án mang lại.
Chúng tôi đã nhận được phản hồi rất tích cực từ Hợp tác xã Lúa Vàng.
Hợp tác xã vẫn đang áp dụng ba biện pháp thí điểm trên.
Đặc biệt là biện pháp cho bò ăn rơm rạ đã qua xử lý và kết hợp sử dụng rơm rạ với phân chuồng để ủ compost.
Chúng tôi tin rằng hai biện pháp này sẽ trở nên phổ biến bởi bên cạnh lợi ích về biến đổi khí hậu.
Chúng cũng mang lại lợi ích kinh tế thông qua cải thiện việc quản lý môi trường tại chuồng trại.
Và đặc biệt là nâng cao năng suất, một yếu tố thực sự quan trọng đối với người dân.
Những kết quả cụ thể này giúp người nông dân và các nhà hoạch định chính sách.
Nhìn thấy được hiệu quả thực tế của mô hình dự án, từ đó tiếp tục áp dụng chúng trong tương lai.
Việc tiếp tục áp dụng các giải pháp chăn nuôi giảm phát thải tại hợp tác xã Lúa Vàng.
Cả sau khi dự án đã kết thúc, đã cho thấy ý nghĩa rất lớn khi dự án có tác động mạnh mẽ.
Tới nhận thức và lợi ích của người nông dân, qua đó họ có chuyển biến trong hành động.
Và điều quan trọng nhất, đó chính là lấy người nông dân làm trọng tâm.
Bởi họ sẽ là đối tượng chính tiếp nhận những áp dụng khoa học kỹ thuật và trực tiếp thực hành quy trình.